Đang có những hoạt động hết sức phức tạp để tiếp tục thực hiện hóa giấc mộng thành lập một nhà nước Mông độc lập.
Cán bộ công an Điện Biên được lựa chọn tham gia chuyên án đã có sự chuẩn bị kỹ càng để sẵn sàng cho một nhiệm vụ với nhiều thử thách ở phía trước.
Họ sẽ phải làm gì và những kế hoạch hoạt động sẽ được triển khai ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Hồ sơ vụ án ngày hôm nay.
Lực lượng bí mật của ta đến nhà chơi.
Khi niềm tin đã đủ.
Đối tượng đã bộc lộ.
Về tung tích của Thảo A Lù.
Hắn hiện đang ở Myanmar.
Đã kết nối được với nhiều đồng bọn.
Và có nhiều chỉ đạo về các hoạt động tuyên truyền.
Lôi kéo trong nước.
Lực lượng bí mật của ta còn nắm được thông tin.
Do chính đối tượng tiết lộ.
Đó là nhóm của hắn đã chuẩn bị cả cờ.
Các ve hàm, biểu trưng.
Chờ đợi ngày nhà nước Mông độc lập.
Của chúng ra đời.
Thông qua đối tượng tay chân này.
Chúng ta đã kết nối được với Thảo A Lù.
Lúc này một đầu mối quan trọng nữa.
Đã lộ diện.
Cán câu của ta.
Thảo A Lù đã cử hai tay chân của mình.
Từ Myanmar về nước.
Để xác minh thực lực của tổ chức trong nước như thế nào.
Một buổi chiều muộn.
Hai đối tượng tay chân của Lù.
Đã trở về Điện Biên.
Theo chỉ đạo của hắn.
Lúc này sau khi cân nhắc và tính toán kỹ.
Ban chuyên án đã đưa ra quyết định.
Đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh.
Thì tính toán nếu như.
Mà không bắt hai đối tượng này.
Mà lại thả về thì.
Có khi là.
Sợ là không còn cơ hội để mà.
Mình triển khai bắt tiếp.
Các đối tượng khác.
Nên là tính toán nhiều.
Nhiều góc độ.
Thì cuối cùng là đã quyết định.
Bắt hai cái đối tượng mà.
Chân tay của Thảo A Lù.
Theo kế hoạch đặt ra.
Lực lượng bí mật của ta.
Vẫn đón hai đối tượng này.
Tại bến xe.
Khi chúng về đến Điện Biên.
Các trinh sát của ta.
Sẽ mai phục sẵn.
Là những địa điểm bí mật.
Ngay khi vừa xuống xe.
Hai đối tượng này lập tức bị bắt giữ.
Và đưa về cơ quan điều tra.
Để đấu tranh xử lý.
Đối với số tăng vật.
Của nhóm Thảo A Lù.
Vàng A Ía.
Hiện đang cất giữ.
Tại nhà tay chân của hắn.
Ở Điện Biên.
Nhiệm vụ của chúng ta.
Đó là cần thu giữ.
Tất cả số cờ.
Vào vai hàm đó.
Một cơ sở của ta.
Đã tác động.
Để đối tượng này.
Chỉ đạo tay chân.
Giao lại toàn bộ số tăng vật.
Những tang vật này.
Vốn là hình ảnh đại diện.
Cho ảo mộng.
Về một nhà nước Mông.
Bị thu giữ.
Đã chứng tỏ.
Những biện pháp.
Mà chúng ta đã tung ra.
Đã phát huy được hiệu quả.
Mặc dù chúng ta đã bóc gỡ.
Và quản lý được phần lớn.
Những đầu mối quan trọng.
Nắm được tình hình hoạt động.
Song còn một mối nguy hiểm.
Không hề nhỏ.
Đó là những luận điệu.
Tuyên truyền của chúng.
Về một nhà nước Mông.
Trong ảo tưởng.
Đã ít nhiều tác động.
Lên đời sống.
Và tư tưởng.
Của một bộ phận.
Đồng bào Mông nơi đây.
Cái nhóm thứ hai, nhóm trinh sát thứ hai là trực tiếp vào các địa bàn để tìm.